Ngày 7 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Trung tá Lay Bun Thi, 53 tuổi, quốc tịch Campuchia.
Phó đồn công an cửa khẩu quốc tế Phnom Đen thuộc Bộ Nội vụ Cục Di trú Vương quốc Campuchia về các tội giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng cộng hình phạt là 25 năm tù giam, buộc bồi thường 242 triệu đồng cho gia đình nạn nhân Lê Văn Được.
Theo cáo trạng, trước đó vào khoảng 18 h ngày 16 tháng 7 năm 2016, do xích mích trong quán nhậu tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Nên Lay Bun Thi đã về nhà lấy khẩu súng K59 quay lại bắn Phạm Văn Quang và Lê Văn Được.
Bị cáo nổ 4 phát súng khiến Phạm Văn Quang, Lê Văn Được bị tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Thi cầm súng bỏ chạy về nhà đóng cửa nhà trốn.
đến khoảng năm giờ ba mươi phút sáng ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn mười sáu thi đến công an huyện tịnh biên đầu thú